Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Tao Hui, Tổng Giám đốc Techhome Việt Nam, doanh nghiệp tin tưởng vào Việt Nam trong việc vừa chống dịch vừa phát triển sản xuất kinh doanh, thể hiện qua kế hoạch sẽ đầu tư thêm 500 triệu đô la Mỹ trong năm 2020.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao Techcom là một trong những tập đoàn dệt may hàng đầu Trung Quốc trên sàn giao dịch chứng khoán Hồng Kông về những hoạt động sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Nhà sản xuất sợi bọc dẻo hàng đầu thế giới này đã đầu tư tạo việc làm cho gần 20.000 lao động tại Việt Nam, quan tâm xây dựng nhà ở cho công nhân.
Tech Hong đã cung cấp nguồn nguyên liệu phục vụ sản xuất cho ngành dệt may, trong đó chiếm 43% sản lượng sợi.
Ông Tao Hui bày tỏ cảm kích trước sự quan tâm sâu sát của Thủ tướng, các bộ ngành địa phương, đặc biệt là hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19, bảo đảm hoạt động sản xuất kinh doanh cơ bản trở lại hoạt động bình thường.
Đến nay, năng suất của Tech Home Việt Nam đạt 97.
Tập đoàn khẳng định sự tin tưởng, quyết tâm đồng hành, thực hiện mục tiêu kép của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đưa ra, vừa chống dịch tốt, vừa bảo đảm sản xuất kinh doanh.
Ông mong muốn chính phủ và các bộ ngành địa phương, nhất là tỉnh Quảng Ninh tiếp tục tạo điều kiện giải quyết nhanh các thủ tục cho lưu chuyển hàng hóa, nguyên vật liệu.
Và tạo điều kiện cho một số ít chuyên gia, cán bộ quản lý cấp cao của Tech Hong được thuận lợi làm việc tại Việt Nam và cam kết thực hiện theo đúng quy định của cơ quan chức năng Việt Nam nhằm bảo đảm yêu cầu cao nhất là chống dịch COVID-19.